Xin chào quý vị và các bạn, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh có tính chất khô nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến không mưa, nền nhiệt về đêm giảm sâu nhưng ban ngày lại có nắng ấm, với mức nhiệt ngày đêm dao động từ 7 đến 22 độ.
Trời rét buốt nên khi lưu thông vào thời điểm đêm muộn và sáng sớm, quý vị và các bạn cần lưu ý mặc đủ ấm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa và có nắng hanh với mức nhiệt ngày đêm chênh nhau nhiều, dao động từ 7 đến 22 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Tại miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An mưa giảm, thời tiết tạnh ráo hơn, nhưng nền nhiệt cũng giảm sâu hơn.
Trong 3 ngày tới giao động từ 8 đến 21 độ, trời rét đậm.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay và ngày mai tiếp tục có mưa dông rải rác, cục bộ có mưa với lượng khá, cùng với mức nhiệt trong khoảng 14 đến 22 độ, có nơi cao hơn, trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong hôm nay và ngày mai sẽ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác, có nơi có mưa với lượng khá, cùng mức nhiệt dao động từ 19 đến 26 độ. Trời se lạnh.
Và phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận phổ biến ít mưa, ngày nắng với mức nhiệt ổn định ở trong khoảng 20 hai 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong hôm nay cũng như cả 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo là có mưa vài nơi, ngày nắng, với nhiệt độ ngày đêm tại đây dao động từ 14 đến 28 độ.